Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Sản xuất kinh doanh tiếp tục phục hồi và phát triển toàn diện trên cả ba lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp và dịch vụ.
Đây là kết quả đáng mừng mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao và ghi nhận.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Năm 2017, bên cạnh những thuận lợi, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng gặp nhiều khó khăn.
Khối lượng nhiệm vụ được giao rất lớn, trong khi yêu cầu về đổi mới của Đảng và Nhà nước.
Cũng như đòi hỏi từ thực tiễn rất cao, nhưng bộ đã cơ bản hoàn thành tốt nhiệm vụ đặt ra.
năm hai nghìn mười tám bên cạnh những thuận lợi bộ đã cơ bản hoàn thành tốt nhiệm vụ đặt ra
cây này cũng bỏ rất nhiều công sức thế nên mới được cây cây như thế này

cũng như tôi năm nay thì thu nhập cũng tiền trăm triệu
Nhà tôi năm nay là cũng là đạt trong khu vực ở đây. Trừ chi phí đi như thế thì coi là mỗi năm cũng được là 40-50 một sào. Cũng như tôi năm nay thì coi thu nhập cũng tiền trăm triệu. Hiện xã Thanh Thủy có 50 hộ canh tác trên 3 hecta quất cảnh phục vụ Tết.
Và 1 hectare trồng để khai thác quả bán vào khoảng tháng 3.
Với giá bán bình quân 200.000 đồng một cây tại vườn.
Trừ chi phí, mỗi năm mỗi hộ dân thu lãi trên 100 triệu đồng.
Do người dân tích cực chăm bón để quả chín tự nhiên.
Cây quất rất bền cây, tán đẹp, quả đều, chưng Tết được lâu nên người chơi quất rất ưa chuộng.
Mình đã mua quất ở khu vực Thanh Thủy này được 4 năm nay rồi.
Năm nay mình cũng có đi tham khảo ở khu vực Thanh Thủy mình ấy.
Thấy là cái chất lượng cây mỗi năm.
Tốt lên, chất lá thì rất là đẹp.
Và nhất là cái gốc thì là rất là lâu năm rồi.
Do đó là cái cây này rất là bền cây, quả rất là đẹp.
Mẫu mã tương đối tốt và cái giá cả thì cũng hợp lý với cả người tiêu dùng mình.
Riêng về quất cảnh của Thanh Thủy này.
Các hộ nông dân ở đây đấy thì trồng được trên dưới 10 năm nay.
Trong quá trình canh tác thì nhân dân.
Các hộ thì chăm sóc theo đúng cái quy trình.
Theo như các nhà khoa học đã thông báo và chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Riêng về quất Thanh Thủy thì.
Về chăm sóc ấy thì là không có những chất kích thích.
Không có gây tác hại với vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khi mà sử dụng ấy thì xong cái dịp Tết ấy thì vẫn đảm bảo có khả năng vẫn sinh hoạt được bình thường.
Thì ở đây thì có hiệu quả như thế.
Chính vì vậy cho nên là tất cả những các hộ kinh doanh đấy thì được biết đến quất cảnh Thanh Thủy.
Thì là thường xuyên về để mua quất của Thanh Thủy, quất cảnh của Thanh Thủy để mang đi bán đi khắp nơi.
Các thị trường như ở Lạng Sơn, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nội và tất cả các một số tỉnh ở trong miền Nam.
Xã Thanh Thủy xác định quất cảnh đang là một trong những cây thế mạnh của địa phương.
và dự tính sẽ tiếp tục mở rộng diện tích trong các thị trường

Hàng năm, xã cũng sẽ tạo điều kiện mở các lớp tập huấn.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật để cây quất cảnh mang lại cái Tết đủ đầy hơn cho những người nông dân.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, dự kiến sẽ có thêm 430.000 m2 nhà ở xã hội trong năm 2018.
Để đáp ứng nhu cầu của người thu nhập thấp.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, năm 2017 đã có khoảng 11 triệu mét vuông nhà ở mới được xây dựng.
Nhưng nhà ở xã hội chỉ có khoảng 60 mét vuông.
Trong khi đó, nhà ở thương mại cung ứng ra thị trường đạt hơn 2,5 triệu m hai.
Số diện tích xây dựng còn lại do người dân tự xây dựng mới.
Trong năm 2018, dự kiến sẽ có thêm hơn 430.000 m2 nhà ở xã hội được xây dựng.
Hiện còn nhu cầu rất lớn về nhà ở xã hội dành cho người nghèo, người thu nhập thấp.
Tuy nhiên, đầu tư vào phân khúc sản phẩm nhà ở này lại không thực sự hấp dẫn do lợi nhuận thấp.
Trong khi chủ đầu tư nhà ở xã hội chỉ được hưởng một số ưu đãi nhất định.
Hiện cũng chưa có thêm gói tín dụng cho vay ưu đãi hỗ trợ phát triển nhà ở xã hội.
Và nhà ở thương mại giá rẻ sau khi gói 30.000 tỷ đồng hết hạn.
Thành phố Hồ Chí Minh lo ngại việc cho phép xây dựng căn hộ có diện tích tối thiểu dưới 45 m2.
Sẽ làm tăng lượng người nhập cư, gây áp lực lên hệ thống hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội.
Trong văn bản phản hồi công văn của Bộ Xây dựng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Xây dựng xem xét.
Ban hành quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nhà trung cư.
Với quy định diện tích tối thiểu căn hộ trung cư thương mại là 45 m.
Theo lãnh đạo thành phố, việc cho phép loại hình căn hộ trung cư với diện tích siêu nhỏ.
Sẽ thu hút người dân từ các địa phương khác, làm tăng quy mô dân số.
Phá vỡ quy hoạch được duyệt, tăng áp lực lên hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Và xã hội của thành phố vốn đã bị quá tải.
Hiện nay dân số tp Hồ Chí Minh đã xấp xỉ 13 triệu người.
Trong khi theo quy hoạch đã được Thủ tướng phê duyệt đến năm 2025 chỉ 10 triệu người.
Theo thống kê năm 2017, đã có hơn 3,2 triệu xe máy mới được bàn giao đến tay khách hàng.
Trong cả nước, tăng 4,8% so với năm 2016.
Trong khi doanh số bán hàng của toàn thị trường ô tô giảm sút đến 10% do nhiều chính sách mới ban hành.
Thì doanh số của thị trường xe máy Việt Nam đã tăng trưởng gần 5% trong năm 2017.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam, năm 2017, hơn 3,2 triệu xe máy mới.
Được bàn giao đến tay khách hàng trong cả nước, tăng 4,8% so với năm.
Bình quân mỗi tháng, người Việt tiêu thụ gần 272.700 xe máy.
Bằng với doanh số bán hàng cả năm 2017 của toàn thị trường xe ô tô Việt Nam.
Hiện dòng xe tay ga đang chiếm hơn 45% thị phần và tiếp tục là phân khúc tăng trưởng mạnh trong thời gian tới.
Hiệp hội Chế biến Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam vừa tổ chức lễ mừng hoàn thành vượt kế hoạch năm 2017.
Với kim ngạch xuất khẩu đạt 8,32 tỷ đô la Mỹ, tăng 18,7% so với cùng kỳ năm 2016.
Đến dự lễ mừng có đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tại lễ mừng hoàn thành vượt kế hoạch năm 2017, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho biết.
Đóng góp lớn nhất vào ngành kim ngạch xuất khẩu thủy sản vẫn là mặt hàng tôm với mức tăng trưởng trên 21.
Với giá trị xuất khẩu đạt 3,8 tỷ đô la Mỹ với các khách hàng truyền thống như EU, Mỹ, Nhật Bản.
Trong đó, các thị trường có giá trị xuất khẩu thủy sản tăng mạnh là Trung Quốc 64,4%, Hà Lan 48,6%, Anh 36,4%, Hàn Quốc 29.
Theo Tổng thư ký VASEP, ngành thủy sản đạt được thành tích tốt trong năm 2019.
Nhờ nhiều yếu tố.
Có thể nói là hiệp hội cùng đồng hành với các doanh nghiệp trong cái quá trình thực hiện cái kế hoạch năm 2017.
Thì chúng tôi đã tập trung làm một số các công việc liên quan đến vấn đề cùng với các doanh nghiệp để mà kiến nghị kịp thời.
Các cái yếu tố vướng mắc về phía nội tại để trên cơ sở có thể được tháo gỡ và được giúp sức nhằm có thể hoàn thành được kế hoạch của năm nay.
Thứ hai thì chúng tôi tiếp tục có những cùng với các doanh nghiệp để mở rộng thị trường.
Và tạo ra được các cái.
Thị trường mới để từ đó có thể tăng được doanh số xuất khẩu.
Thứ ba thì chúng tôi cũng đã cùng với các doanh nghiệp để mà vượt qua các cái rào cản thương mại cũng như các rào cản phi thuế quan.
Cũng như kể cả các vấn đề về truyền thông để từ đó có thể giúp cùng với các doanh nghiệp để mà có thể hoạt động thắng lợi trong cái kế hoạch của năm nay.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp cho rằng việc chính phủ bãi bỏ nhiều giấy phép con đã hỗ trợ rất nhiều cho ngành thủy sản đột phá trong tăng trưởng xuất khẩu năm 2000.
Thì năm.
2017 mà nổi bật nhất.
Mà cái là chính phủ đã gỡ bỏ những cái giấy phép con của các bộ như Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, rồi Bộ Y tế.
Để coi như là tạo ra một cái hành lang pháp lý thuận lợi cho doanh nghiệp đẩy mạnh đầu tư và sản xuất.
Trong lễ công bố hoàn thành kế hoạch, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường và các lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã trao thưởng cho những doanh nghiệp trong ngành chế biến xuất khẩu thủy sản đạt thành.
tốt trong năm hai nghìn mười bảy
Hôm qua, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã trao giấy khen đột xuất và số tiền 30 triệu đồng cho 6 tập thể cá nhân.
Thuộc Công an thành phố Biên Hòa vì có thành tích xuất sắc trong việc triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ vũ khí quân dụng tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Theo đó, vào giữa tháng 12 năm 2017, cơ quan điều tra đã bắt đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép ma túy là Trần Ngọc Huấn.
ngụ ở khu phố 6 phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ tại nhà gồm 1,6 kg ma túy tổng hợp, 380 viên thuốc lắc, một khẩu súng quân dụng K54.
Cùng nhiều đạn và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tiếp tục mở rộng vụ án, Công an tp Biên Hòa bắt khẩn cấp thêm 5 đối tượng tham gia đường dây là Nguyễn Viết Ngân.
Ninh Quang Khanh, Nguyễn Nhật Tân, Đỗ Cao Trung và Nguyễn Tấn Đạt.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng trên thuê nhà tại tổ 5 khu phố 2 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Để bán ma túy tại một số quán bar và đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công ổ nhóm đánh bạc quy mô lớn.
Tạm giữ 74 đối tượng và hơn 500 triệu đồng tiền mặt.
khoảng mười bảy h ngày mười một h
Ngày 14 tháng 1, tại xóm 3, xã Hợp Thành, huyện Yên Thành, Ban chuyên án 1401B thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát cơ động bao vây ổ nhóm đánh bạc gồm 74 đối tượng, thu giữ một bộ bài, một bộ bát đĩa.
Xe ô tô, hai xe máy và khoảng hơn 500 triệu đồng tiền mặt cùng các tăng vật liên quan.
Qua đấu tranh, một số đối tượng đã khai nhận về hành vi tham gia đánh bạc của mình.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Cũng tại Nghệ An, đoàn kiểm tra liên ngành huyện Nam Đàn đã tiến hành tổ chức thanh, kiểm tra các cơ sở kinh doanh hành nghề y dược trên địa bàn huyện.
Và phát hiện 6 cơ sở vi phạm chủ yếu các lỗi như để thuốc lẫn với các loại khác, không có đầy đủ thủ tục hành chính.
Không có chứng chỉ, giấy phép hoạt động, không đủ điều kiện thực hiện kinh doanh dịch vụ khám chữa bệnh bảo đảm.
Những vi phạm được phát hiện đã được xử phạt theo đúng quy định của pháp luật và lập hồ sơ chuyển 3 cơ sở vi phạm đề nghị cấp trên xử lý.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Tổng thống Ai Cập được ủng hộ tái nhiệm.
Bitcoin tấn công thị trường bất động sản Mỹ.
Mặc dù hiện tại Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi vẫn chưa chính thức tuyên bố ra tranh cử nhiệm kỳ 2.
Song nhiều nhà phân tích nhận định ông Sisi sẽ dễ dàng giành được hơn 50% số phiếu bầu.
Trong các cuộc bỏ phiếu sẽ diễn ra trong tháng 3 tới đây.
Giới phân tích và các nhà quan sát chính trị đánh giá rất tích cực về cuộc bầu cử tổng thống sắp tới của Ai Cập.
Đồng thời nhận định rằng Tổng thống đương nhiệm El Sisi có nhiều khả năng sẽ tiếp tục giữ chức Tổng thống nhiệm kỳ thứ hai.
Trong khuôn khổ một chiến dịch toàn quốc, hơn 12 triệu công dân Ai Cập đã ký vào đơn ủng hộ ông El-Sisi tiếp tục giữ chức tổng thống nhiệm kỳ tiếp theo.
Nhiều nghị sĩ quốc hội cũng bày tỏ sự ủng hộ.
Đối với Tổng thống El-Sisi. Cuộc bầu cử Tổng thống Ai Cập sẽ được tổ chức trong 3 ngày, từ ngày 26 đến 28 tháng 3 tới.
Cho đến nay mới có cựu tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Ai Cập, tướng Sami Anan và cháu trai của cố tổng thống Anwar Sadat.
Ông Anwar Esmat Sadat, Chủ tịch Đảng Phát triển và Cải cách Tự do Zamalek thông báo ra tranh cử.
Bình đẳng giới về tiền lương đang là vấn đề nóng.
Ngay từ đầu năm 2018 tại nhiều nước châu Âu. Tại Đức, một đạo luật về minh bạch tiền lương đã chính thức có hiệu lực.
Và được kỳ vọng là sẽ thay đổi tình trạng bất bình đẳng giới trong thu nhập ở nước này.
Theo đạo luật mới, từ nay các nữ nhân viên Đức làm việc cho những công ty có ít nhất 200 nhân viên.
Sẽ có quyền được biết mức lương của ít nhất 6 đồng nghiệp nam.
Còn các doanh nghiệp có hơn 500 nhân viên từ nay trở đi sẽ phải công bố về sự chênh lệch giữa các mức lương.
Giới chức Đức hy vọng.
Sự minh bạch hóa này sẽ góp phần giúp phát hiện những trường hợp bất bình đẳng giới về lương.
Từ đó người lao động nữ có thể đưa ra yêu cầu tăng lương hoặc nhờ tới sự trợ giúp của luật pháp.
Tuy nhiên, quy định mới cũng vấp phải một số ý kiến chỉ trích, cho rằng nó quá phức tạp.
Thiếu các công cụ pháp lý hữu hiệu và có thể gây tình trạng căng thẳng tại nơi làm việc.
Cần sớm mở rộng phạm vi áp dụng quy định này sang cả các doanh nghiệp nhỏ.
Nơi nhiều nữ nhân viên vẫn đang phải chấp nhận sự phân biệt đối xử về lương so với các đồng nghiệp nam giới.
Ngân hàng Trung ương Trung Quốc thông báo đồng nội tệ của nước này đã tăng giá lên mức cao nhất trong hơn 2 năm qua.
So với đồng đô la Mỹ, sau khi ngân hàng này tăng biên độ giao dịch hàng ngày lên mức cao nhất trong vòng 3 tháng.
Thông báo cho biết tỷ giá hiện tại giữa đồng nhân dân tệ và đồng đô la Mỹ đã lên tới mức 1 đô la.
Đổi được sáu.
Trong khi đó, cũng nhờ việc tăng biên độ giao dịch trên, tỷ giá giữa hai đồng tiền này trên thị trường nội địa Trung Quốc.
Đã lên tới mức 1 đô la đổi được 6,4138 nhân dân tệ, mức cao nhất kể từ cuối năm 2000.
Để ổn định đồng nội tệ, Trung Quốc chỉ cho phép tăng hoặc giảm giá đồng nhân dân tệ ở mức 2% theo biên độ giao dịch hàng ngày.
Tuy nhiên, ngân hàng trung ương nước này đã buộc phải tăng biên độ giao dịch.
Để đối phó với sức ép từ các thị trường.
Nhờ vậy, đồng nhân dân tệ dường như đã được hưởng lợi do sự giảm giá của đồng đô la Mỹ.
Giữ vững được giá nhờ sự ổn định của nền kinh tế Trung Quốc.
Đồng nhân dân tệ đã tăng giá so với đồng đô la Mỹ kể từ mùa hè năm ngoái.
Và tính trong cả năm 2017, giá trị của đồng tiền này đã tăng hơn 6%.
Cơn sốt đồng tiền ảo Bitcoin đã và đang tác động xấu đến thị trường bất động sản Mỹ.
Khi tạo cơ hội cho các nhà đầu.
Tư nước ngoài né tránh sự kiểm soát tiền tệ trong nước.
Cũng như các biện pháp trừng phạt kinh tế của Mỹ.
Vào thời điểm cuối năm ngoái, Bitcoin được liệt kê như một phương thức thanh toán.
Cho 75 vụ giao dịch bất động sản, đặc biệt là ở Nam Florida và California.
Cụm từ chấp nhận Bitcoin giờ đây đã trở nên phổ biến.
Được đính kèm với những quảng cáo về những ngôi nhà được giao bán ở khu vực Miami.
Thậm chí chủ nhân một căn hộ cao cấp trị giá nửa triệu đô la.
Đang được giao.
Bán ở trung tâm Florida còn cho biết sẽ chỉ nhận Bitcoin.
Tuy nhiên, các đại lý môi giới bất động sản đã bày tỏ lo ngại.
Các rủi ro trong việc đồng Bitcoin được dùng để thanh toán trong các giao dịch.
Do giá trị của bitcoin có sự biến động lớn.
Ngoài ra, còn nhiều khả năng các đồng tiền ảo bị sử dụng cho các mục đích phi pháp.
Như rửa tiền hoặc tài trợ cho các hoạt động bất hợp pháp.
Nên người tiêu dùng có thể bị phương hại từ việc đầu tư tích trữ đồng tiền ảo này.
Hoặc dùng thanh toán trong các giao dịch.
Tình trạng ô nhiễm không khí tồi tệ đang quay trở lại với thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Nguyên nhân được cho là do cuối tháng 12 vừa qua, Bộ Bảo vệ Môi trường nước này.
Cho phép các thành phố và khu vực không được trang bị hệ thống sưởi điện hoặc khí đốt.
Có thể đốt than hoặc áp dụng các hình thức sửa ấm khác.
Trung Quốc đã ban bố mức cảnh báo da cam.
trong thang bốn mức cảnh báo về ô nhiễm tại quốc gia này
Trong thang bốn mức cảnh báo về ô nhiễm tại quốc gia này.
Trước đó, Bắc Kinh đã nỗ lực giảm phát thải gây hiệu ứng nhà kính và ô nhiễm môi trường.
Bằng cách áp dụng mức phát thải tối đa cho các công ty sản xuất công nghiệp.
Đợt ô nhiễm khói mù đầu tiên của mùa đông này dự kiến sẽ kéo dài đến hết ngày 17 tháng 2.
Nguyên nhân của đợt khói mù mới là do vào mùa đông thời tiết lạnh giá.
Nhu cầu sửa ấm từ các hộ gia đình tăng nhanh cùng với nhu cầu sản xuất từ các nhà máy.
Cũng khiến mức khí thải gây hiệu ứng nhà kính tăng.
Khói mù đã phủ một lớp dày đặc trên bầu trời Bắc Kinh, khiến nhiều người có cảm giác khó thở.
Tình hình khói mù này khiến chính phủ Trung Quốc phải cân nhắc khôi phục lại lệnh cấm sử dụng than đá để sưởi ấm. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản.